Trong khi đó, khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay vẫn phổ biến ở mức từ 32 đến 34 độ.
Đối với Nam Bộ và Tây Nguyên, tình trạng nắng khô tiếp tục kéo dài.
Cả hai khu vực này trong hôm nay vẫn tiếp tục với kiểu thời tiết nắng sớm và mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ là khoảng từ 32 đến 34 độ.
Còn ở Nam Bộ, miền Đông vẫn xảy ra nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt cao là từ 35 đến 36 độ.
Còn ở miền Tây, nhiệt độ thấp hơn một chút, giữ ở ngưỡng 33 ba mươi năm độ.
Trên biển, vùng thấp phía Tây mở ra, thành phần gió Nam trên khu vực Vịnh Bắc Bộ mạnh dần trở lại.
Trong tối và đêm nay sẽ tăng lên mức cấp 5, có lúc cấp 6, khiến cho biển động nhẹ.
Ở ngoài khơi khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông đến đông nam cường độ cấp 4.
Sóng biển từ 1,25 m đến 1,50 m, trời không mưa.
Và nhiệt độ giữ ở mức từ 25 đến 32 độ.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa.
Gió hướng đông bắc cấp 4 cũng không có mưa và có nắng.
Nhiệt độ nhỉnh hơn, giữ ở mức từ 27 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.